Trong ban giám đốc trực tiếp xuống địa bàn chỉ đạo, giao nhiệm vụ cụ thể cho từng đơn vị, chủ động tham mưu hai khu cách ly cho công an tỉnh và chủ động nắm tình hình, tham mưu giải quyết kịp thời, ổn định các vụ việc phức tạp liên quan đến an ninh trật tự, không để hình thành điểm nóng, biểu tình, bạo loạn trong mọi tình huống. Công an tỉnh Bình Thuận cũng tăng cường tuyên truyền, nhắc nhở, hướng dẫn nhân dân chấp hành nghiêm chỉnh các quy định về phòng chống dịch.
Đồng thời phát hiện xử lý các trường hợp cố tình vi phạm, trong đó có cả xử lý hình sự, khởi tố hai vụ cố ý làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người và một vụ chống người thi hành công vụ.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã ghi nhận.
Biểu dương những kết quả, thành tích mà Công an tỉnh Bình Thuận đạt được trong công tác phòng chống dịch COVID-19 thời gian qua.
Tuy nhiên, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã đề nghị Công an tỉnh Bình Thuận không được chủ quan, lơ là, mất cảnh giác, tập trung thực hiện hiệu quả các nhiệm vụ trọng tâm mà Thứ trưởng đã chỉ đạo tại cuộc họp trực tuyến.
Với Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh của Bộ Công an, Bộ Chỉ huy Tiền phương và Công an 25 tỉnh thành phố phía Nam về tình hình kết quả công tác phòng chống dịch COVID-19 vào ngày 25 tháng 7 năm 2021. Đồng thời, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng nhấn mạnh.
Thêm một số vấn đề trọng tâm. Trong đó, Công an tỉnh Bình Thuận cần tiếp tục quán triệt và triển khai thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Công an, Đảng ủy, chính quyền địa phương về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tăng cường lực lượng thường trực, phối hợp chặt chẽ với các sở, ban ngành chức năng, thực hiện đầy đủ các yêu cầu của chính quyền địa phương, phát huy vai trò xung kích, tuyến đầu trong phòng chống dịch.
Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an chủ.
Buổi làm việc trực tuyến với Bộ Chỉ huy Tiền phương của Bộ Công an tại phía Nam, lãnh đạo Công an Thành phố Hồ Chí Minh về tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại buổi làm việc, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận, biểu dương tinh thần trách nhiệm.
Sự nỗ lực cố gắng của công an các đơn vị địa phương trong công tác phòng chống dịch bệnh đã góp phần kiểm soát tình hình dịch bệnh tại các điểm nóng.
Các ổ dịch nguy hiểm trong thời gian qua, đồng thời yêu cầu các đơn vị tiếp tục triển khai quyết liệt các biện pháp kế hoạch theo chỉ đạo của chính phủ.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 các cấp vì mục tiêu dập tắt dịch bệnh trong thời gian sớm nhất, ổn định đời sống nhân dân, phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng đề nghị các đơn vị có liên quan thuộc Bộ Công an tăng cường hỗ trợ kinh phí, trang thiết bị cần thiết cho Ban chỉ đạo tiền phương và lực lượng trực tiếp tham gia chống dịch.
Bệnh viện 30 tháng 4 cần chủ trì phối hợp với các đơn vị có liên quan đẩy nhanh tiến độ triển khai kế hoạch tiêm vaccine để tiêm cho cán bộ chiến sĩ, đặc biệt là lực lượng tuyến đầu tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành phía Nam.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng yêu cầu Công an thành phố Hồ Chí Minh tăng cường công tác quản lý cư trú, kiểm soát an ninh trật tự tại các khu công nghiệp, khu dân cư, địa bàn phức tạp về an ninh trật tự.
Tăng cường lực lượng đảm bảo an ninh trật tự cho các cơ sở cách ly tập trung trên địa bàn thành phố, đồng thời yêu cầu cán bộ chiến sĩ nêu cao tinh thần trách nhiệm, giữ đúng lễ tiết tác phong, có thái độ ứng xử chuẩn mực đối với người dân, đảm bảo thực hiện nghiêm các nguyên tắc trong phòng chống dịch.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng đề nghị Cục Truyền thông Công an Nhân dân phối hợp với công an các đơn vị địa phương tích cực đẩy mạnh tuyên truyền, lưu hình ảnh tư liệu liên quan đến lực lượng công an nhân dân trên mặt trận phòng chống dịch COVID-19 trong thời gian qua.
Còn vào chiều ngày hôm nay, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn, trưởng ban chỉ đạo về phòng chống dịch Bộ Công an đã có buổi làm việc với Công an thành phố Đà Nẵng và các đơn vị của Bộ đóng chân trên địa bàn về tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đến ngày 31 tháng 7, thành phố Đà Nẵng đã có 47 trên 56 xã phường có ca nhiễm với 19 chuỗi lây nhiễm chưa rõ nguồn lây.
Từ ngày 3 tháng 5 năm 2021 đến nay, Công an thành phố đã triển khai gần 36.000 lượt cán bộ chiến sĩ đảm bảo an ninh trật tự, giám sát cách ly tại 93 địa điểm phong tỏa, 45 địa điểm cách ly tập trung, 52 vùng cách ly y tế.
Liên quan đến việc xử lý vi phạm công tác phòng dịch, công an thành phố đã phát hiện.
Xử lý 6.456 vụ, 8.417 người vi phạm, trong đó xử lý hình sự 2 trường hợp.
Về tình hình tiêm vaccine COVID-19, Bệnh viện 199 đã tiêm hơn 3.000 liều trong đợt 1 và hiện đang tiến hành tiêm 3.300 mũi 2 cho cán bộ chiến sĩ.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng đánh giá cao vai trò của đội ngũ y tế Bệnh viện 199 đã kịp thời hỗ trợ về nhân lực, sẵn sàng phối hợp hiệu quả trong công tác phòng dịch.
Để đảm bảo an toàn sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ tuyến đầu, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu các đơn vị của bộ cần rà soát sớm bổ sung danh sách cán bộ chiến sĩ để Bệnh viện 199 lên kế hoạch hoàn thành việc tiêm vaccine COVID-19.
Hiện nay, để chủ động làm tốt công tác phòng ngừa, ngăn chặn dịch bệnh xâm nhập vào đơn vị, nhất là cơ sở giam giữ, đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, Công an thành phố Đà Nẵng cần siết chặt hơn nữa công tác phòng dịch tại các cơ sở giam giữ, trại giam.
Đồng thời các đơn vị của bộ, trại giam công an thành phố cần sẵn sàng khu cách ly để kịp thời xử lý khi có tình huống xấu xảy ra.
Ngay sau khi được phân bổ vaccine phòng COVID-19 đợt 4, Bệnh viện 199 Bộ Công an đã nhanh chóng tiến hành tiêm phòng cho cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, đặc biệt sẽ ưu tiên lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ trên tuyến đầu chống dịch.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Trong đợt 4, Bệnh viện 199 tiếp nhận 3.400 liều vaccine, bao gồm 3 loại vaccine AstraZeneca, Moderna và Pfizer BioNTech.
Để đẩy nhanh tiến độ tiêm, bệnh viện đã tăng cường nhân lực, nhanh chóng triển khai tiêm chủng theo đúng kế hoạch. Đồng thời, việc đảm bảo an toàn phòng chống dịch luôn được chú trọng trong suốt quá trình tiêm chủng.
Thực ra hiện nay tiêm chủng hiện nay thì để với tình hình dịch Đà Nẵng cũng đương phức tạp thì đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Bệnh viện 199 cũng đã.
Triển khai tiêm chủng và đặc biệt là công tác phòng chống dịch thật tốt.
Với một cái cán bộ chiến sĩ mà đi tiêm chủng đợt này thì chúng ta có một luồng đi riêng và lên khu khám sàng khai báo y tế riêng và khu khám sàng lọc và tiêm chủng.
Như vậy thì các đồng chí đi tiêm chủng thì đảm bảo thực hiện đúng phương pháp 5K và trong phòng buồng tiêm thì cũng được bảo được các giãn cách là khác nhau.
Khoảng 2 mét thì bệnh viện 199 đã thông báo tất cả các đơn vị công an tiêm theo giờ.
Và với số lượng vừa phải để chúng ta làm sao đảm bảo được cái giãn cách để trong lúc tiêm.
Trong đợt này, bệnh viện sẽ tiến hành tiêm mũi 1 cho cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, đặc biệt là tuyến đầu chống dịch.
Đồng thời triển khai tiêm mũi 2 cho những người đủ thời gian sau khi tiêm mũi 1.
Dự kiến hoàn thành tiêm đợt 4 trước ngày 11 tháng 8.
Đơn vị công tác thì do tình hình đơn vị thì cũng có tiếp xúc với là nhiều khách hàng, các đơn vị công an địa phương.
Có được đợt này tiêm vaccine thì cán bộ chiến sĩ sẽ yên tâm công tác hơn, phục vụ tốt cho công việc hơn.
Trong thời gian tới, căn cứ số lượng vaccine được phân bổ, bệnh viện sẽ tiếp tục đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng Covid 19.
Cho các lực lượng tuyến đầu đảm bảo an toàn, hạn chế nguy cơ lây nhiễm cho những người đang trực tiếp làm nhiệm vụ chống dịch.